Đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ kính yêu của nhân dân Việt Nam.
Anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Tại buổi hội kiến với Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind đã nhất trí đề nghị tăng cường hợp tác.
Giữa công ty dầu khí quốc gia Ấn Độ và Petro Việt Nam trong lĩnh vực dầu khí.
Đẩy mạnh triển khai công tác tìm kiếm thăm dò các lô mới.
Tại buổi hội kiến, hai nhà lãnh đạo trao đổi về tầm nhìn chung.
Đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ đi vào chiều sâu.
Hai bên nhất trí tiếp tục duy trì đều đặn các chuyến thăm.
Tiếp xúc cấp cao và các cấp, các ngành và giao lưu nhân dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chuyển lời mời Thủ tướng Ấn Độ thăm Việt Nam.
Hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí triển khai hiệu quả các cơ chế hiện có.
Và tìm kiếm những biện pháp mới để đưa quan hệ toàn diện giữa hai nước.
Đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả hơn nữa.
Hai nhà lãnh đạo đều chia sẻ hợp tác quốc phòng an ninh đang ngày càng hiệu quả.
Và là trụ cột của quan hệ song phương và hoan nghênh tiến độ triển khai.
Gói tín dụng 100 triệu đô la Mỹ đóng tàu tuần tra cao tốc cho Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Hai nhà lãnh đạo cho rằng hợp tác kinh tế thương mại dù phát triển nhanh.
Nhưng vẫn chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh hai nước.
Hai bên nhấn mạnh.
Đây là lĩnh vực cần được đặt ưu tiên, thúc đẩy trong thời gian tới.
Để sớm đạt được mục tiêu kim ngạch 15 tỷ usd và cao hơn nữa.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh đầu tư của Ấn Độ.
Trên những lĩnh vực Ấn Độ có thế mạnh và Việt Nam đang có nhu cầu.
Như năng lượng, năng lượng tái tạo, nông nghiệp công nghệ cao.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí đề nghị tăng cường hợp tác giữa công ty dầu khí quốc gia Ấn Độ.
Và Petro Việt Nam trong lĩnh vực dầu khí.
Đẩy mạnh triển khai công tác tìm kiếm, thăm dò các lô mới.
Hai bên nhất trí tích cực thực hiện các thỏa thuận trong biên bản ghi nhớ.
Về hợp tác trong các dự án tìm kiếm, thăm dò dầu khí ở các nước thứ ba.
Đồng thời cân nhắc khả năng hợp tác với nước thứ ba để thăm dò khai thác dầu khí.
Lễ phát động phong trào hàng Việt Nam chinh phục người Việt Nam.
Và ra mắt ô tô xe máy điện VinFast đã diễn ra chiều nay.
Tại công viên Thống Nhất, thành phố Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương và lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đang có chủ trương tổng kết cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam sau 9 năm.
Nhấn mạnh tới sự kiện ra mắt ba dòng sản phẩm ô tô, xe máy điện của VinFast.
Thủ tướng cho rằng đây là sự kiện lớn của đất nước.
Vì Việt Nam đã có sản phẩm chất lượng cao, mang thương hiệu của nước nhà.
Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp trong nước sẽ tiếp tục phát huy.
Để có thêm nhiều sản phẩm chất lượng cao mang thương hiệu Việt Nam.
Trong bối cảnh hội nhập ngày càng sâu rộng.
Năng lực cạnh tranh của nền kinh tế Việt Nam đã có những bước cải thiện đáng kể.
Kim ngạch xuất khẩu tăng nhanh và Việt Nam đã trở thành quốc gia xuất khẩu hàng đầu.
Đối với các mặt hàng nông sản, thủy sản, dệt may, giày dép, điện tử.
Cuộc vận động người Việt Nam.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam được triển khai theo chủ trương của Bộ Chính trị.
Là một trong giải pháp quan trọng để góp phần thúc đẩy phát triển.
Nhiều sản phẩm dịch vụ và hàng hóa thương hiệu Việt trong thời gian vừa qua.
Và để tiếp tục nuôi dưỡng phong trào người Việt ưu tiên dùng hàng Việt.
Thì trách nhiệm của các doanh nghiệp là phải tiếp tục sản xuất ra nhiều hàng Việt Nam.
Có chất lượng, sức cạnh tranh cao, giá thành hạ, dịch vụ hậu mãi chu.

Ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Thủ tướng đánh giá cao việc trong một thời gian rất ngắn.
Vingroup có thể tạo ra chuỗi giá trị ô tô xe máy điện đầu tiên.
Mang thương hiệu Việt Nam thông qua sự nghiên cứu kỹ lưỡng và đầu tư nghiêm túc.
Từ khâu sản xuất theo tiêu chuẩn quốc tế đến dịch vụ bán hàng.
Tôi biểu dương VinBat đã có một kế hoạch phát triển các ngành công nghiệp hỗ trợ.
Cũng như nghiên cứu phát triển để mở rộng sản xuất.
Tôi mong muốn Finnmark sẽ thực hiện các cam kết của mình.
Đối với người tiêu dùng, đảm bảo các quy định về bảo vệ môi trường.
Nhất là khí thải và phế thải công nghiệp.
Để vừa có được thương hiệu ô tô cạnh tranh, vừa có ngành sản xuất ô tô đúng nghĩa.
Tạo ra lợi nhuận cho doanh nghiệp, tạo nguồn thu cho ngân sách.
Tạo nhiều việc làm cho người dân.
Ứng dụng nhiều hơn nữa các công nghệ 4.0.
khả năng nắm bắt tạo nguồn thu cho ngân sách tạo nhiều việc làm cho người dân
Tận dụng các cơ hội của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư ở Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ sự kiện xe VinFast được triển lãm ở Paris vừa qua.
Cho nhiều nước trên thế giới thấy rằng Việt Nam đã bước sang ở tầm cao mới.
Hai mẫu xe ra mắt hôm nay cũng đã nhận được giải thưởng danh giá tại Paris Motor Show.
Hai mẫu xe này được phát triển dựa trên bản thiết kế do người tiêu dùng trong nước lựa chọn.
Với những chi tiết duyên dáng, gợi nhắc tinh thần Việt.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã phát động phong trào Hàng Việt Nam chinh phục người Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, đặc biệt Bộ Công Thương.
Và các cơ quan có liên quan phối hợp chủ trì với các hiệp hội doanh nghiệp.
Và các bộ ngành có liên quan tổ chức thực hiện tốt, hiệu quả chương trình này.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Trung lần thứ 5 năm 2000.
Chiều nay, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam và Thượng tướng Ngụy Phượng Hòa, Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc dự tọa đàm hữu nghị và giao lưu văn hóa nghệ thuật.
Tại thành phố Cao Bằng, ký biên bản giao lưu quốc phòng giữa hai nước.
Trên cơ sở hòa bình, ổn định, hợp tác cùng phát triển, Bộ trưởng hai nước đã ký kết biên bản giao lưu quốc phòng.
Thống nhất những quan điểm về an ninh quốc phòng biên giới.
Sau 4 năm tổ chức chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Trung.
Mối quan hệ hợp tác giữa lực lượng bộ đội biên phòng Việt Nam và Trung Quốc đã được duy trì chặt chẽ và hiệu quả.
An ninh biên giới được bảo đảm, người dân hai nước khu vực biên giới được tạo điều kiện giao lưu.
Đoàn kết, có cơ hội xuất khẩu lao động, tìm kiếm việc làm.
Tính riêng năm 2018, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Cao Bằng qua khu vực biên giới với Trung Quốc đạt gần 2 tỷ đô la Mỹ.
Hàng trăm người dân Cao Bằng sang lao động tại Trung Quốc bằng những chương trình ký kết hợp tác xuất khẩu lao động.
Chiều nay tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy tổ chức.
Ông Nguyễn Xuân Linh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội cho biết, huyện Đông Anh sẽ phấn đấu lên quận vào năm 2000.
Theo ông Nguyễn Xuân Linh, hiện huyện Đông Anh còn thiếu hai chỉ tiêu về thu ngân sách và cơ cấu lao động đô thị.
Đối với cơ cấu lao động đô thị, huyện Đông Anh đã đạt 83%, trong khi tiêu chí lên quận là 90.
Để đạt chỉ tiêu này, huyện đã có đề án chuyển dịch cơ cấu cho lao động nông thôn.
Ông Nguyễn Xuân Linh khẳng định với cơ sở vật chất, nền tảng sẵn có, huyện có thể hoàn thành hai tiêu chí trên trong 2 năm tới.
Bên cạnh đó, Đông Anh sẽ tiếp tục đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Duy trì tốc độ tăng trưởng, đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế trên địa bàn, đáp ứng các tiêu chí xây dựng huyện Đông Anh lên quận.
Vào lúc 18 h 30 phút ngày hôm nay, đội tuyển bóng đá Việt Nam đã có chuyến làm khách gặp đối thủ Myanmar.
Trên sân vận động Thuwunna ở thủ đô Rangoon của Myanmar.
Đây là một trận đấu hết sức khó khăn của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Và diễn biến trận đấu đã phản ánh đúng điều đó.
Với lợi thế chủ nhà, ngay từ đầu trận đấu, đội tuyển Myanmar đã chủ động cầm bóng và đẩy nhanh tốc độ trận đấu.
Sau khoảng nửa hiệp đầu nhường thế trận cho đội bạn, đội tuyển Việt Nam trong nửa cuối hiệp 1.
Dần kiểm soát được thế trận và tạo ra vài cơ hội hết sức nguy hiểm nhưng không thành bàn.
Trong đó có pha sút bóng trúng cột dọc của tiền vệ Phan Văn Đức ở phút thứ 35.
Sang hiệp 2, đội tuyển Việt Nam đẩy nhanh tốc độ và liên tiếp tạo ra các cơ hội.
nhưng không thể chuyển thành bàn thắng của Phan Văn Đức và Công Phượng.
Phút thứ 76, tiền đạo Văn Toàn đã đưa bóng được vào lưới của đội Myanmar.
Nhưng không được công nhận bàn thắng do lỗi việt vị.
Đội tuyển Việt Nam tiếp tục ép sân cho đến hết trận đấu.
Tuy nhiên, các chân sút của chúng ta vẫn không thể một lần tìm được mảnh lưới của Myanmar.
Trận đấu kết thúc với tỷ số hòa 0-0 trong sự tiếc nuối của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Với kết quả này, hai đội Myanmar và Việt Nam lần lượt xếp ở vị trí thứ nhất và thứ hai.
Tại bảng A AFF Suzuki Cup 2019.
Một trận hòa không bàn thắng của đội nhà rõ ràng không phải là điều mà người hâm mộ Việt Nam trông đợi.
Không khí sau trận đấu của đội tuyển Việt Nam với đội Myanmar dường như cũng trầm lắng hơn.
Như chính kết quả của trận đấu này diễn ra trước đây hơn một giờ đồng hồ.
Ghi nhanh của phóng viên truyền hình nhân dân ngay sau trận đấu Myanmar gặp Việt Nam.
Không khí tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm, trung tâm của thủ đô Hà Nội dường như im ắng hơn.
Những ngày trước khi có đội tuyển Việt Nam thi đấu.
Dường như trận hòa của đội nhà không khiến người hâm mộ hài lòng.
Trận đấu ngày hôm nay rất là tuyệt vời.
Chúng ta được chứng kiến giữa hai đội ngang tài ngang sức.
Chúng ta đã rất cố gắng và thể hiện cái năng lực của mình.
Tuy nhiên, một chút thiếu may mắn đã để Myanmar cầm hòa trong trận đấu ngày hôm nay.
Là một cổ động viên rất là hâm mộ đội tuyển Việt Nam.
Do đó tôi cũng cầu mong đội tuyển Việt Nam sẽ vững bước trên cái chặng đường tiếp theo và chiến thắng, luôn luôn chiến thắng.
Nếu mà tận dụng tốt được những tình huống tốt hơn thì có thể là kết quả sẽ tốt hơn.
Chúc đội tuyển Việt Nam là có thể.
Và tiến xa, tiến sâu hơn ở giải đấu này ạ.
Và có thể là vô địch. Và.
Niềm vui cho tất cả khán giả ở Việt Nam.
Cái sự hôm nay Việt Nam mình tấn công.
Em thấy là áp đảo hoàn toàn Myanmar luôn.
Em cảm thấy là Việt Nam năm nay rất mạnh.
Em tin chắc là hoàn toàn năm nay là Việt Nam mình sẽ.
Em chưa chắc là vô địch nhưng chắc chắn là Việt Nam sẽ tiến được vào đến chung kết.
Và em chỉ ước một điều mong rằng là Việt Nam sẽ đánh bại được đối thủ truyền kiếp là Thái Lan.
Mặc dù để hòa đáng tiếc trước đối thủ Myanmar.
Nhưng về lối chơi của đội tuyển Việt Nam.
Tại AFF Suzuki Cup lần này rõ ràng đã khởi sắc hơn so với những kỳ tham dự trước.
Đây là cơ sở để người hâm mộ tiếp tục đặt niềm tin vào một chiến thắng của đội tuyển bóng đá nước nhà.
Trong trận cuối tiếp đón đối thủ Campuchia trên sân vận động Hàng Đẫy.
thủ đô Hà Nội vào lúc 19 h 30 phút ngày 24 tháng 11 tới đây.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Quân đội Nga cần hoàn thiện công tác huấn luyện chiến đấu song song.
Với việc trang bị các loại vũ khí và kỹ thuật hiện đại.
Để đối phó với diễn biến phức tạp của tình hình thế giới.
Nhận định này được Tổng thống Nga Putin đưa ra trong buổi làm việc với lãnh đạo Bộ Quốc phòng Nga.
Tại buổi làm việc, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định.
Quân đội Nga cần chú ý tới kinh nghiệm tiến hành các chiến dịch để nâng cao kỹ năng.
Kiểm tra đôn đốc thường xuyên trong quá trình diễn tập, tập trận.
Đồng thời duy trì sự kiểm soát thường xuyên khả năng sẵn sàng động viên các cơ quan hành pháp khu vực và liên bang.
Theo Tổng thống Putin, các lực lượng của Nga cũng cần tiếp tục được trang bị các loại vũ khí và kỹ thuật hiện đại.
Kết quả hoạt động trong những năm gần đây cho thấy Nga có khả năng đối phó được với các mối đe dọa.
Tuy nhiên, trong bối cảnh thế giới phức tạp như ngày nay.
Chủ tịch Ghosn sẽ không ảnh hưởng đến mối quan hệ đối tác giữa hãng này với Renault và Mitsubishi. Trận cháy rừng lịch sử tại California đã cướp đi sinh mạng của hàng chục người và khiến hàng trăm người bị mất tích.
Những người may mắn sống sót cũng đang phải di tản.
Hàng trăm người dân California vẫn đang phải ở trong những căn lều bên cạnh những chiếc ô tô để chờ đợi được trở về nhà.
Hàng trăm người dân California vẫn đang phải sống trong những căn lều tạm như thế này.
Họ thiếu đủ mọi nhu yếu phẩm từ nước uống, thức ăn đến cả giấy vệ sinh.
Đa số các gia đình mất nhà cửa vẫn.
Dựng lều trong những bãi đỗ xe của các siêu thị lớn như Walmart để trông chờ những thông báo mới nhất từ cơ quan chức năng, chờ đợi được trở về.
Trong điều kiện thời tiết lạnh chớm đông, điều kiện sinh hoạt thiếu thốn, rất nhiều gia đình đã tập trung lại với nhau để cùng nhau vượt qua chuỗi ngày khó khăn.
Những căn lều chung với nguồn điện cho sạc pin điện thoại hay sưởi ấm cũng được dựng lên để giúp những gia đình mất hết tài sản sau đợt cháy.
Tiếp tục cập nhật thông tin về vụ tàu trật bánh ở Tây Ban Nha.
Hiện đã có ít nhất là một người thiệt mạng và 44 người bị thương. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do sạt lở đất do mưa lớn kéo dài.
Ngoài một nạn nhân đã bị thiệt mạng, 5 người nặng nhất trong số 44 người bị thương đã được đưa đến bệnh viện.
Theo nguồn tin địa phương, đoàn tàu gồm 6 toa bị trật bánh hồi 6 giờ 15 phút sáng theo giờ địa phương, ngày 20 tháng 11, trên đoạn nối thị trấn Terrassa và Manresa, đông bắc nước này.
Sau khi xảy ra vụ lở đất khiến đường ray bị hư hại, người lái cũng bị thương.
Trong sự cố này, ngay lúc nguy hiểm nhất, anh vẫn cố gắng rung chuông cảnh báo để mọi người biết.
Cơ quan chức năng nước này đã triển khai 7 xe cứu hỏa đến hiện trường để giải cứu các hành khách bị mắc kẹt trong các toa tàu.
Cho đến nay, lực lượng cứu hộ đã đưa những nạn nhân và toàn bộ hành khách ra khỏi hiện trường vụ tai nạn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.